Chung của đất nước. Trong chương trình Lao động và Xã hội tuần này của kênh Truyền hình Nhân dân, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng đến với những tấm gương người cao tuổi làm kinh tế giỏi của tỉnh Quảng Ninh đã có nhiều đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Cả nước hiện có gần 400.000 người cao tuổi làm kinh tế giỏi.
Qua thực tiễn của phong trào và nhất là những gương làm kinh tế giỏi của người cao tuổi trong cả nước cho thấy, các điển hình tiên tiến đã thể hiện ý chí không cam chịu đói nghèo, không bó tay trước những khó khăn của cuộc sống.
Biết phối kết hợp sức mạnh của tổ chức, sức mạnh giữa người già và thanh niên trẻ để tạo ra nguồn lực mới cho sự phát triển.
Nắm bắt kịp thời những chủ trương chính sách của Đảng, nhà nước, vận dụng một cách sáng tạo kịp thời vào điều kiện cụ thể của địa phương và gia đình, đem lại lợi ích cho chính bản thân và cho con cháu, cũng như cho cả cộng đồng, xã hội.
Qua đó đã tạo thêm nhiều động lực tốt trong việc tích cực giúp đỡ người nghèo khó, hăng hái tham gia các hoạt động từ thiện, nhân đạo.
Với tinh thần còn sức khỏe, còn trí tuệ sẽ còn cống hiến cho xã hội, nhiều người cao tuổi đã đăng ký làm các mô hình sản xuất, kinh doanh, tích cực nghiên cứu tiến bộ khoa học kỹ thuật và công nghệ mới áp dụng vào sản xuất, đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Nhiều doanh nghiệp phát triển đã góp phần tạo việc làm cho hàng chục nghìn người lao động, đồng thời giúp mang sản phẩm của Việt Nam ra với thị trường trong và ngoài nước.
Cái việc mà hỗ trợ cho người cao tuổi làm kinh tế đấy thì chúng tôi cũng đánh.
Giá là có một cái sức lan tỏa rất lớn.
Ví dụ như là ở các địa phương là các cái mô hình, các cái hộ làm kinh tế giỏi thì tự họ là nhân ra, tạo điều kiện giúp đỡ cho những người xung quanh.
Ví dụ như là trồng rừng này, rồi nuôi trồng thủy sản này, thì ví dụ như là những cái nuôi trồng thủy sản ấy thì những cái người có kinh nghiệm người ta lại phổ biến truyền cho những người mới.
Cho nên là phải nói là cái sức lan tỏa rất lớn.

tỉnh quảng ninh có gần một trăm linh triệu đồng

Trong đó, độ tuổi từ 60 đến dưới 70 chiếm khoảng 60.
Như vậy có thể thấy đây là những người còn đủ trí tuệ, sức khỏe để tham gia phát triển kinh tế.
Ông Nguyễn Văn Được ở xã Việt Dân, gia đình có 1 hectare vườn.
Sau khi nghỉ công việc ở xã, thực hiện phong trào người cao tuổi làm kinh tế giỏi của địa phương.
Ông Được đã cải tạo lại vườn tược, học hỏi bạn bè các mô hình trồng cây ăn quả cho năng suất cao lại ổn định đầu ra.
Vì vậy, ngoài việc trồng các cây ăn quả như chuối, nhãn, ông đã bắt tay vào trồng cây na theo kỹ thuật VietGAP.
Người cao tuổi thì già hẳn thì nó chưa phải già.
Cho nên là cũng vẫn cứ phải lao động thì nó cho nó khỏe người.
Không có cái việc làm thì nó cảm thấy nó cũng yếu người đi.
Nên là vừa có thu nhập lại vừa tăng được cái sức khỏe cho người cao tuổi.
Thì nhìn chung là hội người cao tuổi của.
Cái chi hội thôn Tân Thành này thì đại bộ phận là có vườn, mà đại bộ phận là bây giờ là tập trung là làm vườn mà đều có thu nhập cả.
Với lòng đam mê và không muốn dựa vào con cháu lúc tuổi già xế bóng.
Ông được ngày ngày chăm chút vườn cây của mình và đất cũng không phụ lòng người.
Quả na do ông trồng ra năm nào cũng mang lại hiệu quả cao.
Thương lái vào tận vườn mua, đầu ra ổn định nên càng làm cho ông thêm phần động lực để tiếp tục làm kinh tế.
Điểm nổi bật của những người cao tuổi làm kinh tế giỏi là sự thể hiện ý chí, nguyện vọng, nghị lực, tâm huyết.
Bởi đa số người cao tuổi đều từ nghèo khó mà vươn lên.
Thậm chí có người từ bần hàn, gian khổ, tay trần chân đất, không cam chịu đói nghèo.
Đúng là gọi là tuổi cao thì chí cao, thế làm thì là mang tiếng là già thì sức khỏe thì nó có giảm sút.
Nhưng mà về kinh nghiệm về cây trồng các thứ.
Cái thứ nhất là làm là để kinh tế của mình, cái thứ hai là vận động con cháu cùng làm và cũng hướng dẫn cái kỹ thuật cho các con các cháu làm.
Nhìn chung là các con các cháu của các cụ đều đạt kết quả mà kinh tế khá, một ngày một khá lên.
Nói đến ông Phạm Văn Ngoan, hội viên Hội người cao tuổi thị xã Đông Triều, thì không ai là không biết.
Bởi ông là một trong những điển hình làm kinh tế giỏi của hội.
Ông Ngoan là thương binh 4 trên 1, hoàn cảnh gia đình rất khó khăn. Suy nghĩ làm sao để có nguồn kinh tế ổn định cho gia đình đã khiến ông nhiều đêm trăn trở.
Nhận thấy cây mai vàng đang được nhiều người ưa chuộng, nhất là vào dịp Tết đến xuân về.
Năm 2010, ông đã bắt tay vào trồng loại cây khó tính này.
Tuy sức khỏe không tốt, nhưng ông vẫn miệt mài tìm hiểu khoa học kỹ thuật để làm sao cho cây ra hoa đúng dịp Tết, phục vụ nhu cầu người chơi.

Thu hoạch hàng năm từ cây mai của gia đình ông cũng khoảng 1 tỷ.
Bước đầu thì nói chung là tôi làm cây mai vàng thì nó cũng khó khăn.
Sau đó là dần học hỏi kinh nghiệm của bạn bè rồi của anh em rồi cũng của đồng đội hỗ trợ nên là chúng tôi cũng đã vượt qua.
Đến bây giờ cây mai vàng của tôi cũng có cái thương hiệu.
Nếu mà làm kinh tế mà cảm thấy nó cứ khí thế này chúng tôi thấy là rất là phấn khởi.
Vườn mai vàng nhà ông Ngoan từ chỗ ban đầu chỉ có hơn chục gốc, nay đã lên hàng trăm gốc mai, mang lại thu nhập hàng tỷ đồng mỗi vụ cho gia đình.
Tiếng lành đồn xa, hiệu quả từ mô hình trồng cây mai vàng của ông đã được nhiều tỉnh lân cận biết đến và tổ chức các đoàn đi tham quan học hỏi để áp dụng tại địa phương.
Thương hiệu mai vàng của nhà ông Ngoan cứ thế mà càng thêm giá trị.
Để rồi mỗi dịp Tết đến xuân về lại tấp nập người đến vườn xem và mua về chơi. Đối với người cao tuổi của thị xã thì là những cái lớp người.
Mà hầu như là họ đã kinh qua cái công tác rồi là làm việc trên các cái lĩnh vực. Chính vì vậy mà khi trở về với đời thường đấy thì họ có những cái phải nói là cái tâm huyết rất nhiều trong cái vấn đề mà để làm nhằm phát huy được cái trí tuệ, rồi là phát huy được cái vị thế của mình, cũng như là phát huy được cái tài năng của mình trên các cái mọi cái nhiệm vụ.
Có thể nói, người cao tuổi là những người đã từng trải qua nhiều thăng trầm trong cuộc sống nên tích lũy được nhiều kinh nghiệm, có đủ chiều sâu trong sự quan sát và nhìn nhận.
Tuy nhiên cũng phải nói rằng.
Để làm được kinh tế giỏi thì người cao tuổi cũng cần phải có sự đam mê nhất định, tâm huyết với những điều mình quyết tâm thực hiện. Bởi làm kinh tế không đơn giản như tìm ra lời giải cho bài toán.
Nhà máy sản xuất gạch không nung Thanh Tuyền được hình thành trên ý tưởng khi mà nhu cầu dùng điện của người dân tăng cao và nhà máy nhiệt điện Đông Triều chưa có hướng xử lý đối với tro bay và xỉ thải.
Đây là hai nhân tố gây ảnh hưởng rất lớn đến môi trường.
Trong lúc mà thị xã Đông Triều và tập đoàn TKV và nhà máy nhiệt điện Đông Triều đang loay hoay đi tìm bãi để chôn lấp xỉ.
Thì Thanh Tuyền là một doanh nghiệp mà phải nói là nắm bắt được cơ hội này.
Thì thấy là cái vị trí mà chôn lấp bãi xỉ thì cái diện tích đất ở khu vực này là gần như là cạn, không còn chỗ chôn lấp.
Thế Thanh Tuyền mới mạnh dạn đầu tư một cái nhà máy gạch không nung.
Gạch ngói không nung dùng bằng tro bay và xỉ thải để xây dựng, làm cái nhà máy để phục vụ cho xã hội và môi trường.
Hiện nhà máy gạch không nung Thanh Tuyền đang giải quyết công ăn việc làm cho hơn 300 công nhân.
Song điều đáng tự hào nhất, đây là nhà máy gạch không nung đầu tiên của Việt Nam được làm bằng tro bay và xỉ thải.
Đã góp phần không nhỏ trong công tác bảo vệ môi trường.
Như vậy có thể thấy dưới bàn tay cần cù và khối óc sáng tạo của con người thì.
Mọi thứ không thể sẽ trở thành có thể.
Người cao tuổi mà làm kinh tế thì cái sâu xa nhất thì là có tâm với tầm.
Và cái thứ ba nữa là cái lòng nhiệt huyết, luôn luôn học hỏi, lòng đam mê thì với càng làm thì càng khỏe ra.
qua tổng kết năm năm năm hai nghìn mười hai hai nghìn mười bảy
Về kết quả mà người cao tuổi làm kinh tế giỏi thì tỉnh Quảng Ninh có trên 2.500 người cao tuổi.
Trong đó có rất nhiều người cao tuổi làm kinh tế, thu nhập lên đến hàng tỷ đồng trong năm.
Người cao tuổi làm kinh tế thì họ cũng nâng cao đời sống văn hóa.
Như trên cái lĩnh vực là từ những cái làm kinh tế thì họ có cái điều kiện.
Thí dụ như là tham gia các cái phong trào công tác từ thiện.
Thế rồi tham gia các cái phong trào là xây dựng làng văn hóa, xây dựng thôn khu, xây dựng chương trình nông thôn mới.
Người cao tuổi đóng góp một phần rất là quan trọng trong cái vấn đề mà xây dựng chương trình nông thôn mới.
Trong đó có các cái tiêu chí như xây dựng làng văn hóa, rồi là vấn đề thôn xóm, rồi là cộng đồng dân cư.
Rồi là đại đoàn kết các cái dân tộc của hàng năm là người cao tuổi đã tham gia.
Công tác từ thiện rồi là chăm lo cho các cái trẻ.
Trẻ em khó khăn, tàn tật và những cái hộ nghèo là người cao tuổi tham gia các cái phong trào như vậy.
Chúng tôi đề nghị là nhà nước tạo điều kiện để các người cao tuổi có điều kiện mà có kinh nghiệm đấy.
Mà tôi nói thật là người cao tuổi làm thì cũng đảm bảo được cái chữ tín rất là cao.
Cho nên là đây cũng là một cái mà tháo gỡ để người cao tuổi.
Muốn làm kinh tế là phải có vốn.
Vốn thì tùy theo từng cái loại hình, từng cái ngành nghề, nhưng mà phải có thì mới làm được.
Thứ hai nữa là cái.
Truyền đạt, tức là hỗ trợ kỹ thuật cho những người cao tuổi này.
Ví dụ là trước đây là có những cái người ta mở ra những cái lớp ấy.
Để mà phổ biến những cái khoa học, những cái kiến thức khoa học.
Ví dụ như là một cái người làm chăn nuôi chẳng hạn mà không có kiến thức.
Thì làm mò thì hiệu quả nó rất thấp.
Cho nên là chúng tôi cũng mong muốn là các cái cơ quan chức năng ấy.
Và nhà nước là quan tâm mở lớp.
Để mà bồi dưỡng, đào tạo và truyền đạt những cái kiến thức này cho người cao tuổi.
Không thể phủ nhận một điều, những năm qua, phong trào làm kinh tế giỏi đã được đông đảo người cao tuổi hưởng ứng.
Phát triển mạnh cả bề rộng và chiều sâu, thu hút, giải quyết việc làm cho hàng triệu lao động.
Tạo sức lan tỏa rộng trên nhiều lĩnh vực, khắp các vùng miền trên cả nước.
Người cao tuổi làm giàu cho gia đình, động viên hỗ trợ con cháu thực hiện chương trình khởi nghiệp do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Phát triển kinh tế.
Tăng thu nhập, tham gia các hoạt động xã hội, từ thiện, nhân đạo, giúp đỡ người nghèo ngày càng thiết thực có hiệu quả.
Đóng góp tích cực vào quá trình chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp, xóa đói giảm nghèo, nâng cao chất lượng cuộc sống cho người cao tuổi.
Góp phần bảo vệ môi trường, xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Đồng thời làm phong phú sâu sắc hơn nội dung phong trào thi đua tuổi cao gương sáng.
Từ đó vai trò, vị thế của tổ chức hội người cao tuổi ngày càng được khẳng định.
Nâng cao hiệu quả công tác phối hợp giữa hội người cao tuổi với các bộ, ban, ngành, đoàn thể.
Góp phần tích cực thực hiện nhiệm vụ chính trị của các cấp ủy Đảng, các cấp chính quyền.
Nhất là cuộc vận động của mặt trận Tổ quốc về xóa đói giảm nghèo.
Đã góp phần thiết thực, hiệu quả trong việc giảm hộ nghèo ở từng địa phương.
Trong những năm vừa qua thì phải nói là cái số người.
Mà làm kinh tế mà có giá trị cao thì ngày càng phát triển.
Ví dụ như là cách đây 10 năm thì đến bây giờ chúng tôi thống kê được độ khoảng tăng 15%.
Trước đây có 59 ngàn, thế nhưng bây giờ gần 400 ngàn cái người làm kinh tế giỏi.
Trong đó thì phải nói là trên 100.000 người là người ta làm chủ trang trại.
Làm doanh nghiệp, thế rồi làm công ty, thế rồi thương mại, dịch vụ.
Trên tất cả mọi lĩnh vực của đời.
Sống thì đều có người cao tuổi tham gia và đa số những người nghỉ hưu mới khởi nghiệp.
Người cao tuổi làm kinh tế giỏi không giới hạn về tuổi tác.
Chỉ cần còn sức khỏe sẽ còn lao động, còn trí tuệ còn cống hiến.
Khai thác tiềm năng thế mạnh tại địa phương, gia đình, bản thân để phát triển kinh tế.
Đầu tư khá toàn diện trên các lĩnh vực công nghiệp, nông lâm ngư nghiệp, thương mại, dịch vụ.
Nhiều người cao tuổi đã trở thành doanh nhân giàu.
Có, quản lý những doanh nghiệp lớn, tham gia tích cực, có trách nhiệm vào các hoạt động an sinh xã hội.
Luôn có nguyện vọng tiếp tục được làm việc, say mê sáng tạo, cống hiến, làm giàu cho gia đình, quê hương và đất nước.
Điểm nổi bật của những người cao tuổi vẫn lao động sản xuất làm kinh tế giỏi là sự thể hiện ý chí.
Nguyện vọng, nghị lực, tâm huyết của mình.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Lao động và Xã hội tuần này của kênh Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.